Chuyển sang một thông tin khác, đã có nhiều nước châu Âu đóng cửa không phận với Nga sau khi.
Moscow phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine vào hôm 24 tháng 2.
Những hạn chế này sẽ khiến các hãng hàng không Nga phải liên tục đổi hướng bay. Estonia.
Latvia, Litva, Slovenia và Rumani cho biết những nước này đang cấm một số chuyến bay đến.
Từ Nga. Trong khi đó, Bộ trưởng Giao thông Vận tải Đức cũng đã chỉ thị chuẩn bị sẵn sàng.
Để đóng không phận Đức với máy bay Nga. Trước đó, Ba Lan, Cộng hòa Séc và Bulgaria cũng đã.
Đóng không phận với máy bay Nga. Trong một động thái đáp trả, Nga tuyên bố họ sẽ đóng cửa không.
Phận đối với các chuyến bay từ những nước trước đó đã áp đặt hạn chế bay đối với các hãng hàng không của Nga.